Thưa quý vị và các bạn, thực hiện nghị quyết của Thành ủy Hà Nội về tăng cường công tác bảo vệ môi trường.
Hơn một năm nay, sáng thứ Bảy hàng tuần đã trở thành ngày bảo vệ môi trường của các xã, thị trấn trên địa bàn huyện Thanh Trì.
Được sự hưởng ứng nhiệt tình của người dân nên hoạt động này đã thực sự đem lại hiệu quả tích cực.
Nhiều hộ dân đã tự giác tháo rỡ các công trình vi phạm ở vỉa hè, bờ sông và hiến đất làm đường, biến các điểm rác thải thành công viên, tuyến đường hoa.
Nhờ vậy, cảnh quan môi trường tại nhiều xã của huyện Thanh Trì ngày càng xanh, sạch, đẹp.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại một số xã trên địa bàn huyện Thanh Trì.
Hơn một năm nay, cứ vào dịp cuối tuần là người dân tại các xã, thị trấn trên địa bàn huyện Thanh Trì lại cùng nhau chung tay.
Góp sức tham gia bảo vệ môi trường sống, giữ gìn đường làng ngõ xóm sạch đẹp, khang trang.
Tại xã Vĩnh Quỳnh, ngay từ sáng sớm đã có rất đông cán bộ, đảng viên và nhân dân tập trung tại tuyến đường trung tâm để cùng cắt tỉa, trồng hoa hai bên đường.
Quét dọn, phát quang bụi rậm, thu gom rác thải giúp cho tuyến đường vào xã thêm đẹp hơn.
Khi chúng tôi làm là được toàn thể nhân dân và đảng viên cũng như cán bộ.
Rất là đồng tình và ủng hộ và đồng thuận.
Đối với cái kết quả thì chúng tôi thấy rất là rõ rệt.
Cái thứ nhất đó là cái diện mạo nông thôn sáng xanh sạch đẹp.
Cái thứ hai nữa đó là cái ý thức của người dân trong công tác mà vệ sinh môi trường cũng như là giữ gìn cảnh quan.
Và quan trọng nữa đó là vệ sinh môi trường sáng xanh sạch đẹp thì sẽ không có dịch bệnh bùng phát.
Từ khi triển khai thực hiện chương trình Thứ Bảy Xanh, được sự đồng thuận của người dân.
Đến nay, đường làng ngõ xóm trên địa bàn xã Vĩnh Quỳnh thay đổi rõ nét.
Hầu hết bãi tập kết rác thải trái phép đã được loại bỏ.
Hai bên đường được trồng nhiều loại hoa giúp cho cảnh quan môi trường xanh và sạch hơn.
Đã thành nếp, không cần phải thông báo, nhưng cứ sáng cuối tuần.
Hình ảnh cán bộ và nhân dân cùng nhau tham gia ngày thứ bảy xanh đã trở nên quen thuộc tại xã Vĩnh Quỳnh.
Trước khi mà xây dựng nông thôn mới xong.
Thì chị em chúng tôi cũng thành lập các tổ và các đội, phân cho từng chi hội và tổ hội, phân công từng đoạn đường.
Nói chung là cả đoạn đường phụ nữ tự quản và thôn chúng tôi là cũng phân cho các chị em tham gia các cái đoạn đường mà đã được phân công.
Cái đường tự quản, cho nên là chúng tôi thường xuyên là duy trì cái việc tổng vệ sinh môi trường.
Làm sao đảm bảo được tuyến đường xanh, sạch đẹp.
Đoạn sông Tô Lịch chảy qua xã Vĩnh Quỳnh từng bị ô nhiễm nặng vì một số hộ dân xả rác và nước thải sinh hoạt chăn nuôi.
Nhờ sự quyết liệt nhằm giảm ô nhiễm tại điểm bờ sông Tô Lịch.
Xã đã đến từng gia đình tuyên truyền, vận động nhân dân không xả rác, tự tháo rỡ công trình xây dựng trong hành lang sông.
Sau 2 tháng vận động, gần 200 hộ dân đã tự giác tháo rỡ công trình.
Bàn giao đất cho xã xây dựng 2,5 km đường bê tông và hệ thống thu gom nước thải.
Trồng hoa dọc bờ sông Tô Lịch, giúp cảnh quan và môi trường ở đây được cải thiện đáng kể.
Từ khi chúng tôi thực hiện theo chỉ thị 04 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Và văn bản 631 của Ban dân huyện Thanh Trì tuyên truyền vận động nhân dân.
Đặc biệt đó là cái dự án cải tạo và nạo vét sông Tô Lịch để trả lại lòng sông cũng như là diện mạo của con sông Tô Lịch.
Ngay từ tháng 8 năm 2016, khi nhận được văn bản 63.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thanh Trì, chúng tôi cũng đã tuyên truyền vận động và 186 hộ dân.
Ở dọc hai bên bờ sông Tô Lịch 2,5 km đã đồng tình ủng hộ.
Đồng thời thì nhân dân cũng đã tự giác tháo dỡ các công trình vật kiến trúc mà lấn chiếm của bờ sông.
Đồng thời thì nhà nước là huyện hỗ trợ toàn bộ vật tư vật liệu cũng như là ca máy.
Để làm đường gom.
Không chỉ ở xã Vĩnh Quỳnh, nhiều nơi trên địa bàn huyện Thanh Trì.
Công tác gìn giữ vệ sinh chung, bảo vệ môi trường xanh sạch đẹp tại nhiều xã như Đại Áng.
Luôn có sự chung tay của cán bộ đảng viên với quần chúng nhân dân.
Đối với cái chỉ thị 01 của thành phố Hà Nội và đối với huyện Thanh Trì là chỉ thị.
Số 17, kế hoạch số 73 về tăng cường công tác môi trường.
Trên cơ sở đó, đối với Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Chúng tôi cũng ban hành nghị quyết và các kế hoạch để tổ chức thực hiện.
Duy trì đối với việc ra quân tổng vệ sinh môi trường, giữ gìn môi trường xanh sạch đẹp.
Đối với công sở cơ quan vào chiều thứ sáu và đối với khu dân cư là vào sáng thứ bảy và chủ nhật.
Sáng ra thì mình các ban ngành đoàn thể tham gia tổng dọn vệ sinh.
Thì là chúng tôi cũng đôn đốc cùng, thứ nhất là đi cùng lãnh đạo và các chị em.
Thôn, trong xã cùng đi dọn vệ sinh vào sáng thứ bảy hàng tuần.
Tôi cảm thấy rất vui mà cũng nói chung là mình cũng nghĩ là mình là một người công dân có ích.
Tuyến đường liên xã Đại Áng, Tả Thanh Oai dài hơn 1,5 km, trước kia là nơi tập kết rác.
Nhưng giờ đây đã được trồng thay thế hơn 300 gốc xoan đào và hàng vạn gốc hoa dạ thảo.
Ngoài việc xóa bỏ được điểm tập kết rác gây ô nhiễm, mùi khó chịu.
Giờ đây dọc tuyến đường trở nên đẹp hơn nhờ.
Ý thức của chính người dân sinh sống tại nơi đây.
Kết thúc của các cái đợt mà thực hiện được như thế này thì làm cảm thêm là tôi thấy cảm nhận là cái vẻ đẹp của đường liên xã.
Cũng như là trong thôn xóm, mọi người đi qua đều thấy là có cái phấn khởi.
Chỗ là giữ được cái môi trường mãi xanh sạch đẹp để bảo đảm làm sao tức là.
Từ nay về sau thì đối với các cái tổ chức hội, từ các cái hội viên, hội cựu chiến binh cho đến các đoàn thể.
Rất.
Hưởng ứng để làm sao sau này mãi mãi duy trì được như thế cho nó tốt.
Sau hơn một năm duy trì thứ bảy xanh, huyện Thanh Trì đã huy động nhân dân.
Đóng góp gần 12 tỷ đồng để cải tạo, làm sạch sông, hồ, ao trên địa bàn.
Toàn huyện đã tổ chức hơn 60 đợt ra quân trọng điểm tổng vệ sinh môi trường.
Huy động gần 10.000 lượt người tham gia phong trào.
Đặc biệt, gần 400 hộ dân sinh sống dọc các tuyến sông Nhuệ, Tô Lịch.
Đã tự giác tháo rỡ công trình vi phạm.
Bàn giao mặt bằng để xã, huyện xây dựng các tuyến đường.
Tạo cảnh quan môi trường xanh, sạch, đẹp.
Tuy nhiên, để duy trì và phát huy mạnh hơn nữa công tác bảo vệ môi trường trên địa bàn huyện.
Cần phải nâng cao ý thức tự giác của người dân.
Và có sự vào cuộc đồng bộ của cán bộ lãnh đạo trong việc tuyên truyền rộng rãi đến cho người dân.
Có như vậy, phong trào thứ bảy xanh mới duy trì được lâu dài và phát huy được hiệu quả cao.
Để đảm bảo và duy trì.
Giữ vững đối với cái công tác môi trường cũng như là sáng xanh sạch đẹp.
Chúng tôi cũng đã xây dựng kế hoạch và đồng thời là giao cho từng thôn.
Từng ngành đoàn thể đến tận chi hội, tổ hội để quản lý.
Và đồng thời là duy trì và thường xuyên là phải ra quân, đặc biệt là vào thứ bảy, chủ nhật.
Đối với việc duy trì là một việc làm hết sức khó khăn.
Và đây là phải nâng cao được ý thức tự giác của người dân.
Và cái sự vào cuộc đồng bộ của cán bộ lãnh đạo. Trên cơ sở đó thì.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục, một là đối với cái việc tuyên truyền trên hệ thống truyền thanh.
Hai là lồng ghép tại các hội nghị.
Ba là cũng có những cái giải pháp, biện pháp cụ thể để các cơ sở thôn đăng ký cái phần việc của mình.
Rồi các hộ gia đình, các ngõ xóm, các ngành đoàn thể cũng vậy, đăng ký.
Và giao trực tiếp đến từng nhóm hộ gia đình cũng như đến từng ngõ xóm.
Từng thôn, từng ngành đoàn thể.
Để duy trì các đoạn đường tự quản.
Đấy nó cũng là một trong những biện pháp để hỗ trợ việc duy trì tốt đối với công tác môi trường.
Cũng như các mô hình sáng xanh sạch đẹp ở cơ sở.